Công an phường Thắng Lợi đã nhanh chóng đến hiện trường mời các bên liên quan về trụ sở làm việc.
Tuy nhiên, bốn đối tượng này không chấp hành mà liên tục chửi bới, lăng mạ, chống đối lại lực lượng công an.
Ngay sau đó, công an phường Thắng Lợi đã phối hợp với cảnh sát 113 khống chế đưa các đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại đây, các đối tượng vẫn còn say xỉn, liên tục chửi bới, chống đối và không chịu làm việc với cơ quan công an.
Sau hơn 4 giờ đồng hồ, khi hơi men trong người đã giảm, các đối tượng mới chịu ngồi vào bàn làm việc và khai nhận hành vi vi phạm của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt bị can để tạm giam Phan Thị Bé Hai sinh năm 1964.
Trú tại ấp 9 xã Trí Lực, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vì đã có hành vi liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2016, bà Phan Thị Bé Hai đứng ra tổ chức hoạt động chơi hụi và đứng ra làm chủ hụi.
Huy động nhiều người dân tham gia. Trong thời gian từ tháng 2 năm 2017 đến tháng 11 năm 2019, do bản thân cần tiền.
Tiêu xài cá nhân, bé Hai đã tự ý lấy tên hụi viên có tham gia chơi trong dây hụi để hốt hụi.
Đến khi không còn khả năng thanh toán thì bé hai tuyên bố dừng hụi.
Theo kết quả điều tra ban đầu, số tiền hai chiếm đoạt của các hụi viên là trên 600 triệu đồng.
Lực lượng chức năng đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở của Phan Thị Bé Hai để thu thập tài liệu chứng cứ phục vụ cho công tác điều tra.
Liên quan tới hành vi đánh bạc, Công an huyện Crong Park tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 8 đối tượng tham gia đánh bạc trong quán cà phê.
Các đối tượng này đều cư trú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, qua công tác nắm bắt tình hình, một tổ công tác thuộc đội cảnh sát hình sự công an huyện Crong Park.
Phát hiện bắt quả tăng 8 đối tượng đang đánh bạc thắng thua bằng tiền mặt dưới hình thức sóc đĩa.
Tại một quán cà phê ở xã Hòa Tiến, huyện Crong Park.
Trong đó Lê Văn Thái và Nguyễn Văn Cuộc đều có tiền án về tội đánh bạc.
Tại thời điểm phát hiện, lực lượng cảnh sát hình sự đã thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng.
18 triệu 500 ngàn đồng tiền mặt cùng một số dụng cụ các đối tượng dùng để đánh bạc.
Cũng về hành vi đánh bạc và thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Vào khoảng 16 h ngày 17 tháng 4, một tụ điểm đánh bạc vừa bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Tam Bình.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long triệt xóa.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an kiểm tra tại khu đất chống thuộc ấp Phú Thạnh, xã Long Phú, huyện Tam Bình.
Thì phát hiện bắt giữ 11 đối tượng gồm 8 nữ và 3 nam đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu, 7 điện thoại di động.
Cùng số tiền trên người các đối tượng là trên 14 triệu đồng.
Hiện công an huyện Tam Bình đã đưa các đối tượng trên về cơ quan để tiếp tục làm việc và xử lý theo quy định.